Phó Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết nước này đã bắt đầu xây dựng một bức tường dọc khu vực biên giới với Belarus.
Theo quan chức này, công trình bao gồm một tường bê tông, một hào và một hàng rào thép gai đang được triển khai xây dựng tại các vùng Volyn, Rin và Zhytomyr ở miền Bắc.
Đến nay, các hàng rào đã được dựng lên ở 3 km biên giới ở vùng Volyn.
Quan chức này cũng cho biết thêm rằng nước này cũng sẽ dựng tường rào ở các khu vực biên giới với Nga, song không cho biết thêm thông tin chi tiết.
Ukraine đã đề xuất kế hoạch xây tường biên giới với Belarus vào năm ngoái trong bối cảnh giới chức hàng đầu của Kiev lo ngại làn sóng di cư bất hợp pháp và sự hiện diện của quân đội Nga ở quốc gia láng giềng.
Kiev đã nhiều lần cáo buộc Minsk là một trong những cuộc xung đột với Moscow vì nước này hỗ trợ hậu cần và cho binh sĩ Nga đồn trú.
Tuy nhiên, Belarus đã bác bỏ các cáo buộc trên.